Mới đây, tổ công tác phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã phát hiện một nam giới điều khiển xe mô tô biển số 12 P.
04788 tại đường Bà Triệu, huyện phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Có biểu hiện nghi vấn vận chuyển hàng cấm.
Tiến hành kiểm tra thì tổ công tác đã phát hiện 80 lọ nghi là mật gấu tươi.
Quá trình làm việc xác định nam giới tên Trần Văn Toàn.
Là người vận chuyển thuê số hàng trên cho Nguyễn Thị Bích Hậu sinh năm 1989.
Trú tại phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Tại cơ quan công an, Hậu khai nhận 80 lọ thủy tinh nhỏ.
Trên thân có ghi dòng chữ 1 cc mật gấu tươi nguyên chất 100.
Là của Hậu mua về để bán kiếm lời.
Ngoài ra, Hậu còn giao nộp hai đoạn sừng khai là sừng trâu.
Đồng thời khai nhận hiện đang giao bán trên mạng xã hội Facebook.
Với tên Mộc Mộc.
Hai đoạn sừng này là sừng tê giác với giá từ 2 triệu đồng đến 4 triệu đồng một đoạn.
Và Công an tỉnh Lạng Sơn đã đề nghị người dân đã từng mua hàng sản phẩm động vật rừng.
Với Nguyễn Thị Bích Hậu liên hệ với phòng cảnh sát phòng chống tội phạm với môi trường.
Để cung cấp thông tin tài liệu liên quan cho cơ quan công an phục vụ công tác điều tra làm rõ.
Xử lý đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Còn trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai.
Đang tạm giữ phương tiện ghe gỗ của ông Trịnh Văn Hậu, 40 tuổi, tại tỉnh Đồng Nai.
Để xác minh làm rõ về hành vi vận chuyển cát trái phép để xử lý theo quy định.
Trước đó vào dạng sáng ngày 18 tháng 8, lực lượng phối hợp phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Và cảnh sát cơ động E29 Bộ Công an tuần tra bảo đảm trật tự an toàn đường thủy trên tuyến sông Đồng Nai.
Khi đến km 29, địa bàn xã Long Hưng, thành phố Biên Hòa thì phát hiện ghe gỗ biển số đăng ký.
La 382 do ông Hậu điều khiển.
Đang vận chuyển khoảng 21 mét khối cát trên phương tiện.
Qua kiểm tra, ông Hậu không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Và người điều khiển phương tiện cũng như giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển trên phương tiện.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên vừa bắt quả tang một đối tượng nữ.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ hai bánh heroin.
Chiều ngày 21 tháng 8, tại khu vực mốc 105 tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Thuộc địa phận bản Hồng Lách Cuông, xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Quàng Thị Nịa, chú tại huyện Điện Biên.
Đang vận chuyển hai bánh heroin.
Đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một người đàn ông chưa rõ lai lịch.
Với tiền công 10 triệu đồng.
Khi chưa kịp giao hàng thì đã bị phát hiện bắt giữ.
Hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thị xã Bình Long.
Tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ cái chết của một nam thanh niên tên Nguyễn Văn Hải.
Quê tỉnh Hà Nam, được xác định tử vong khi cắm điện loa kẹo kéo hát karaoke.
Vào khoảng 20 h ngày 21 tháng 8, Hải mang loa kẹo kéo của nhà bà nội.
Ở ấp Thanh Trung, xã Thanh Lương, thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Để vừa hát karaoke vừa sửa lại micro.
Trong lúc đó, nam thanh niên này bất ngờ bị điện giật ngã xuống nền nhà bất tỉnh.
Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu, tuy nhiên khi vừa đến bệnh viện thì tử vong.
Được biết hơn 2 tháng nay, Hải từ quê vào thăm bà nội ở thị xã Bình Long.
Công an phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa xác minh làm rõ.
Và bàn giao một cháu gái 14 tuổi trú tại quận 8 thành phố Hồ Chí Minh.
Sau 20 ngày mất tích cho gia đình đưa về quản lý.
Trước đó chiều ngày 21 tháng 8, Công an phường Ea Tam nhận được tin báo của một người dân.
Về việc trên địa bàn phường xuất hiện một cháu gái có nhiều đặc điểm.
Giống với hình ảnh cháu gái.
Bốn tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh mất tích được lan truyền trên mạng xã hội và báo chí những ngày qua.
Ngay sau đó, công an phường Ea Tam đã nhanh chóng triển khai lực lượng đến hiện trường xác minh.
Và mời những người liên quan về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, cháu gái thừa nhận mình chính là người ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bỏ nhà đi vào ngày 31 tháng 7.
Bước đầu xác định cháu gái bỏ nhà đi là do áp lực từ việc học hành và người thân.
Mời cháu bé cũng như những người liên quan về công an phường để làm việc.
Qua làm việc thì cháu bé cho biết là cháu nhà lý do cháu bỏ nhà đi là do áp lực trong việc học hành.
Cũng như của gia đình nên cháu bé bỏ nhà đi.
Sau khi làm việc thì cơ quan công an cũng đã phân tích giáo dục cho bé được cái đúng cái sai.
Như nào để tiếp tục học hành, phấn đấu sau này người có ích cho xã hội.
Qua cái sự việc này thì cơ quan công an khuyến cáo gia đình là không nên áp lực cho các cháu.
Trong việc học hành.
Mong các gia đình có biện pháp.
Giáo dục cho con mình ăn mình phù hợp hơn.
Ngay sau đó, công an phường Ea Tam đã liên lạc với gia đình cháu gái ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đến trụ sở công an phường để làm các thủ tục nhận lại con.
Đến sáng ngày hôm nay, bố và mẹ cháu gái đã có mặt tại trụ sở công an phường Ea.
Để nhận lại con gái.
Sự việc trên đây cũng là một bài học cảnh tỉnh cho các bậc phụ huynh.
Cần quan tâm và có phương pháp giáo dục quản lý con em mình.
Đặc biệt đối với lứa tuổi mới lớn, vì tâm lý trẻ thời điểm này có nhiều thay.
Đổi thất thường, suy nghĩ thiếu chín chắn dẫn đến có những quyết định.
Dễ mang lại những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Tình hình dịch sốt xuất huyết tại thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn ghi nhận gần 3.800 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Hàng trăm ổ dịch tập trung chủ yếu tại những khu vực có nhiều khu công nghiệp.
Nhà trọ và mật độ dân số cao.
Hiện các địa phương đang khẩn trương quyết liệt triển khai các phương án để dập dịch.
Tại quận Liên Chiểu, tính từ đầu năm đến nay đã phát hiện hơn 1.200 ca mắc sốt xuất huyết.
Ổ dịch. Đây là địa phương có số ca sốt xuất huyết cao nhất trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Và hiện vẫn đang tăng mạnh trong những ngày gần đây.
Trung tâm y tế quận mỗi ngày tiếp nhận hàng chục ca mắc sốt xuất huyết.
Chủ yếu là trẻ em, công nhân, sinh viên đang sinh sống tại các khu trọ ẩm thấp có nhiều cống rãnh.
Trên địa bàn phường thì là rất nhiều khu trọ.
Mà sau tình hình dịch bệnh.
Thì sinh viên, công nhân nhà trọ chưa ra ở được.
Nên trong cái thời gian mà dịch thì họ đóng cửa nên là không có cái sự dọn dẹp.
Trước cái tình hình đó và thời tiết năm nay cũng phức tạp.
Thì tạo ra số lượng dịch, đặc biệt là sốt xuất huyết.
Trước tình hình đó thì phường cũng đã.
Nhận thấy và cho các tổ xung kích xử lý tại các điểm dịch.
Trước tình hình sốt xuất huyết liên tục gia tăng.
Các địa phương đã triển khai đồng loạt phun hóa chất xử lý các ổ dịch.
Đồng thời cũng tiến hành điều tra chỉ số vector và xác định khu vực có nguy cơ cao bùng phát dịch.
Nhằm phun diện rộng, hạn chế tối đa số ca mắc và tử vong.
Dự phòng cho tình huống số ca mắc bùng phát mạnh.
Tiềm ẩn nguy cơ vượt tầm kiểm soát.
Đà Nẵng đã yêu cầu các trung tâm y tế bảo đảm thuốc, vật tư, hóa chất, trang thiết bị phòng hộ cá nhân.
Phương tiện cấp cứu, điều trị và giường bệnh để triển khai các hoạt động phòng chống dịch chủ động.
Hiện nay thì bệnh sốt huyết thì chủ yếu nằm ở khoa nội và khoa nhi.
Thì chúng tôi tại bệnh viện thì cũng đã sắp xếp những cái nơi điều trị bệnh nhân sốt huyết.
Bên cạnh đó thì cũng chuẩn bị sẵn sàng những cái khu vực, những cái phòng ốc bên cạnh.
Để khi mà có cái số lượng bệnh nhân sốt xuất huyết vào đông.
Thì chúng tôi cái kịp thời mà chuyển các cái đưa các bệnh nhân này vào những cái vùng, cái phòng bệnh mà nó chuẩn bị sẵn.
Bệnh sốt huyết thì cái mấu chốt nhất, quan trọng nhất mà để làm tốt thì tự người dân phải ý thức được cái việc mà diệt lăng quăng tại gia đình.
Thì mỗi người dân mà góp một phần vào công việc đó thì sốt huyết thì mới giảm được.
Hiện tại Đà Nẵng đang trong giai đoạn nắng nóng, thời tiết nóng ẩm, mưa nhiều tạo điều kiện thuận lợi cho lăng quăng, muỗi sinh sôi.
Song song với các biện pháp phun hóa chất diệt mũi của các cơ quan y tế.
Người dân ở những điểm nóng cần quyết liệt phòng chống để bảo vệ sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Chiều nay, áp thấp nhiệt đới đang hoạt động ở phía đông đảo Luzon của Philippines.
Đã mạnh lên thành bão, có tên quốc tế là Maon.
Vào hồi 13 h ngày 22 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,3 độ Vĩ Bắc, 123,8 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 62 đến 74 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Đến 13 h ngày 23 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,1 độ Vĩ Bắc, 122,3 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía đông bắc của đảo Luzon, Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 62 đến 74 km một giờ, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của bão, từ chiều ngày 23 tháng 8, ở vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
Ngày 24 tháng 8 tăng lên cấp 8, giật cấp 10.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động mạnh.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai trên vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông cấp 3.
Dự kiến đêm 23 ngày 24 tháng 8.
Nhiều khả năng bão sẽ đi vào vùng biển phía đông bắc Biển Đông.
Và trở thành cơn bão số 3 năm 2022 ở nước ta.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới và bão số 3.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Ngãi.
Theo dõi chặt chẽ thông tin diễn biến dự báo về khả năng xuất hiện bão trên Biển Đông.
Để thông báo cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết để chủ động phòng tránh.
Các địa phương có kế hoạch sản xuất phù hợp, bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Đồng thời trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Trà Vinh.
Vừa kiểm tra quán cà phê Anh Vi ở ấp Dòng Giếng, xã Dân Thành, thị xã Duyên Hải.
Do Nguyễn Văn Linh, 39 tuổi, ngụ ấp Cồn Cù, xã Đông Hải, huyện Duyên Hải làm chủ.
Và bắt giữ một tụ điểm đánh bạc với số tiền tan vật hàng trăm triệu đồng.
Tại hiện trường, lực lượng công an bắt quả tang 20 người đang đánh bạc trái phép.
Dưới hình thức lắc tài xỉu.
Các đương sự có độ tuổi từ 22 đến 58 tuổi, hộ khẩu thường trú ở các huyện Duyên Hải.
Cầu Ngang Châu Thành, thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh và tỉnh Đồng Nai, Hậu Giang.
Tăng vật tạm giữ gồm dụng cụ đánh bạc, 20.238.000 đồng trên chiếu bạc.
Hơn 88 triệu đồng trên người các đương sự, 21 điện thoại di động, 14 xe mô tô và một máy game bắn cá.
Bước đầu các đương sự khai nhận tụ điểm đánh bạc này do Nguyễn Văn Linh đứng ra tổ chức.
Và ăn chia tiền sâu với Lâm Quốc Việt, 28 tuổi, ngụ ấp Đa Hậu, xã Phước Hảo, huyện Châu Thành.
Mỗi ván các đương sự cược từ vài trăm ngàn đến 6 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Phước vừa bàn giao đối tượng Trần Văn Quý, 44 tuổi.
Ngụ xã Tân Đông, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh, cùng chiếc xe ô tô biển kiểm soát 70A 339.
Và 2.000 bao thuốc lá ngoại cho công an huyện Hớn Quản xử lý theo thẩm quyền.
Khoảng 4 giờ 20 phút ngày 22 tháng 8, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bình Phước.
Trong quá trình tuần tra trên tuyến dt 815 thuộc địa bàn xã Minh Tâm, huyện Hớn Quản.
Đã phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 70A 33937 có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra đã phát hiện và bắt quả tang trên xe vận chuyển 2.000 bao thuốc lá ngoại.
Trần Văn Quý là người điều khiển xe ô tô.
Tổ công tác đã lập biên bản phạm tội quả tang đối với Trần Văn Quý về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Và bàn giao người xe tăng vật cho công an huyện Hớn Quản.
Trong chiều 22 tháng 8, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết vừa phối hợp với Công an tỉnh Sóc Trăng.
Và các đơn vị nghiệp vụ triệt phá một băng cướp nguy hiểm sử dụng súng để gây án.
Ở nhiều tỉnh thành phía Nam, bắt giữ 5 đối tượng liên quan.
Thời gian qua tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Tây Nam Bộ liên tiếp xảy ra các vụ cướp giật tài sản.
Với phương thức manh động liều lĩnh, gây tâm lý hoang mang bức xúc cho quần chúng nhân dân.
Công an tỉnh Sóc Trăng đã lập chuyên án để đấu tranh triệt xóa, nhưng do địa bàn hoạt động phức tạp.
Của các đối tượng nên nhờ Cục Cảnh sát Hình sự hỗ trợ. Đại tá Phan Mạnh Trường, Phó Cục trưởng.
Cục Cảnh sát hình sự đã chỉ đạo phòng phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm trên tuyến giao thông.
Phối hợp cục kỹ thuật nghiệp vụ vào cuộc điều tra. Sau một thời gian theo dõi mới đây.
Trinh sát phối hợp công an tỉnh Sóc Trăng, Cần Thơ đã bắt giữ 5 đối tượng gồm Nguyễn Quốc Bảo Tâm.
Sinh năm 1997, Lê Thái Bảo, sinh năm 1995, Vũ Hoàng Nguyên, sinh năm 1995, Lê Ngọc Tấn.
Sinh năm 1999 cùng ngụ thành phố Hồ Chí Minh và Phan Thị Tuyết Nhi sinh năm 2000 ngụ Sóc Trăng.
Vật chứng thu giữ là một khẩu súng dạng rulo cùng 4 viên đạn, 4 sợi dây chuyền vàng trọng lượng khoảng
Cây và nhiều vật chứng liên quan đến vụ án. Bước đầu các đối tượng thừa nhận có nhiều tiền án tiền.
Sự và từ tháng 3 đến nay đã thực hiện hàng chục vụ cướp giật tài sản ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sóc Trăng là 18 vụ, Cần Thơ 7 vụ.
Với số tiền chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Trong hôm nay 22 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 3 thành phố Hồ Chí Minh cho.
Biết đã ra quyết định bắt khẩn cấp đối tượng Lê Đức Hoàng sinh năm 2000 để điều tra về hành.
Vi trộm cắp tài sản. Khoảng 2 giờ sáng ngày 19 tháng 8, Lê Đức Hoàng đi xe ôm đến trước số 7.
Trương Định, phường 9 quận 3 để tìm nhà dân sơ hở trộm đồ. Tại đây Hoàng đi bộ về đường Lý Chính.
Thắng thì phát hiện bảo vệ của một công ty đang nằm ngủ. Hoàng đã trèo hàng rào vào bên trong.
Lấy 11 laptop rồi cho vào hai ba lô mang ra máng lên hàng rào. Tiếp đó, đối tượng gọi.
Xe ôm công nghệ về quán game ở đường số 5 phường Linh Chiểu, thành phố Thủ Đức chơi điện tử.
Tới sáng. Sau đó đối tượng này mang số laptop vừa trộm được bán cho Huỳnh Xuân Anh, sinh năm 1900.
Tại địa chỉ 266 Võ Văn Ngân, phường Bình Thọ, tp Thủ Đức với giá 26 triệu đồng.
Có số tiền này, đối tượng đã mua iPad để sử dụng. Đến ngày 20 tháng 8, công an mời Hoàng về.
Trụ sở làm việc và Hoàng đã thừa nhận hành vi trộm cắp của mình. Ngoài ra, đối tượng còn khai.
Đã thực hiện ba vụ trộm cắp khác trên địa bàn quận 1.